Hôm nay 28 tháng 6, giá vàng SJC, vàng 4 số 9 trong phiên giao dịch cuối tuần tăng mạnh.
Giá vàng thế giới phiên đêm qua nhích thêm hơn 6 đô la Mỹ một ao.
Tính đến 6 giờ 30 phút sáng nay, giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội đang được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC.
Niêm yết ở mức 48,90 triệu đồng một lượng mua vào và 49,29 triệu đồng một lượng bán ra.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá vàng SJC niêm yết lần lượt ở mức 48,90 đến 49,27 triệu đồng một lượng.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết vàng ở mức 49,05 đến 49,20 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó, Doji Sài Gòn niêm yết giá vàng ở mức 49,05 đến 49,22 triệu đồng một lượng.